Đối tượng gây ra hàng loạt vụ đập phá kính xe ô tô để trộm cắp tài sản vừa bị sa lưới pháp luật sau khi gây án.
Đối tượng bị bắt giữ là Nguyễn Cảnh Nam, sinh năm 2001, trú tại xã Nam Thành, huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An.
Thủ đoạn của đối tượng là lợi dụng buổi đêm vắng người qua lại, Nam thường đến các khu vực có xe ô tô của các gia đình đậu trên vỉa hè.
Trước cửa nhà hoặc tại các vị trí bị che khuất tầm quan sát.
Sau đó dùng dụng cụ chuyên dụng để đập phá cửa kính, trộm cắp tài sản có giá trị để trên xe ô tô như tiền mặt, đồng hồ, thẻ ATM.
Bước đầu cơ quan công an xác định từ đầu tháng 8 năm 2021 đến khi bị bắt, Nam đã liên tiếp gây ra 3 vụ đập phá kính ô tô, trộm cắp tài sản với tổng trị giá gần 200 triệu đồng.
bước đầu cơ quan công an xác định từ đầu tháng tám năm hai nghìn hai mươi một đến khi bị bắt nam đã liên tiếp gây ra ba vụ đập phá kính ô tô như tiền mặt đồng hồ thẻ atm